Trong những năm qua, Trung tâm Tư vấn và Điều trị nghiện ma túy và cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Hải Dương.
Đã thực hiện nhiều giải pháp để làm tốt công tác quản lý, cai nghiện.
Cũng như quan tâm đến tâm tư, nguyện vọng của học viên cai nghiện.
Nằm sau bức tường cao hàng mét là tòa nhà của các trại, đội thuộc hai trung tâm.
Được xây dựng khang trang, sạch sẽ. Các học viên tập trung thành từng nhóm nhỏ.
Miệt mài lao động, tăng gia sản xuất. Mỗi học viên đều có một hoàn cảnh khác nhau.
Có điểm chung duy nhất là có một quãng đời lầm lỡ, nghiện ma túy.
Và giờ họ vào trung tâm với mục đích để cai nghiện. Sau quá trình mình vào đây thì được các cán bộ y tế cũng như các cán bộ đồ hòa nhập cộng đồng rồi khám chữa bệnh rất tận tình và chỉ bảo cho tôi những cái gì.
Trái cũng như cái lệch chuẩn của mình. Đấy. Và nói cho tôi biết cách để mình phòng chống tránh xa nó ma túy để sau này có được kỹ năng để chống tái nghiện, để sau này ra ngoài xã hội. Mình cũng rất là quyết tâm muốn từ bỏ nó. Tỉnh Hải Dương hiện có gần 340 học viên đang được điều trị cắt cơn, giải độc.
Trong đó có 32 học viên bị áp dụng các biện pháp xử lý hành chính, đưa vào cai nghiện bắt buộc.
Tại cả hai trung tâm đều cử cán bộ theo dõi sát sao, động viên, chia sẻ kịp thời.
Nắm rõ tâm tư của học viên. Chính vì vậy, học viên đều coi đây là ngôi nhà thứ hai của mình. Trong những năm vừa qua.
Là trung tâm đã tập trung đi sâu vào lĩnh vực tư vấn để chăm sóc cho họ về tâm lý, sức khỏe và trang bị cho họ những cái kỹ năng về phòng chống tái nghiện.
Ghép cùng với họ để thực hiện cái công tác lao động trị liệu, kết hợp cùng với công tác giáo dục thể dục thể thao.
Để việc cai nghiện hiệu quả, chống tái nghiện thì bên cạnh sự nỗ lực của các cán bộ.
Bản thân học viên cần có sự chung tay của cả gia đình học viên và toàn xã hội.
Đặc biệt, cần sự hỗ trợ của các doanh nghiệp để tiếp nhận.
Tạo việc làm ổn định cho những người đã từng nghiện ma túy và cai thành công.